Kết hợp với địa hình. Trời rét đậm tại khu vực từ Thanh Hóa, Nghệ An cho đến Hà Tĩnh với nhiệt độ cao nhất sẽ phổ biến là từ 14 đến 17 độ.
Các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi trời rét với nhiệt độ từ 20 đến 23 độ.
Còn lại khu vực Nam Trung Bộ, thời tiết sẽ dễ chịu với nhiệt độ không quá mức là 30 độ.
Tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục duy trì kiểu thời tiết ổn định, phổ biến toàn vùng là không có mưa.
Nhiệt độ tại các tỉnh phía Nam sẽ có xu hướng giảm.
Cụ thể tại Tây Nguyên có nhiệt độ trưa chiều ở khoảng là 26 hai 29 độ.
Còn Nam Bộ là từ 30 đến 32 độ.
Ở trên biển, khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm cả quần đảo Hoàng Sa và phía Tây Bắc của khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả phía tây bắc của quần đảo Trường Sa, có gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, biển động.
Sóng biển cao từ 2 cho đến 4 mét, ảnh hưởng đến các hoạt động hàng hải.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa không quá mức là 30 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa nhỏ rải rác, trời rét đậm, nhiệt độ từ.